Tại nhà khách Hoàng gia Minh Trị, thủ đô Tokyo của Nhật Bản, đã diễn ra sự kiện quan trọng, lễ kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam-Nhật Bản.
Buổi lễ diễn ra trọng thể với sự chủ trì của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và nhà vua Nhật Bản Akihito.
Tháng 9 năm 1973, Việt Nam Nhật Bản chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao, mở ra một thời kỳ mới cho quan hệ hai đất nước, hai dân tộc.
1.000 năm trước, những người Nhật Bản đầu tiên đã đến Việt Nam, những thương gia Nhật Bản cũng đã đến Việt Nam giao thương, để lại một di sản Hội An trên bến dưới thuyền.
Trải qua thăng trầm, nhưng quan hệ Việt Nam Nhật Bản đã phát triển mạnh mẽ, không chỉ là đối tác chiến lược sâu rộng, mà còn là những người bạn tin cậy, ấm áp tình cảm hữu nghị, luôn chia sẻ và đồng hành.
Trong diễn văn đọc tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định quan hệ Việt Nam Nhật Bản là mối quan hệ đối ngoại thành công nhất của Việt Nam.
Đó là mối quan hệ tin cậy, đồng thuận, bổ sung lẫn nhau, phát triển bền chặt và đơm hoa kết trái. Mối quan hệ đó đang ở thời kỳ tốt đẹp nhất và hướng đến tương lai tươi sáng.
Ngoại trưởng Nhật Bản Kono đánh giá cao những thành tiệu của Việt Nam, tự hào khi Nhật Bản luôn là một đối tác tin cậy của Việt Nam.
Kỷ niệm 45 năm quan hệ Việt Nam Nhật Bản và chuyến thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản của Chủ tịch nước Trần Đại Quang sẽ viết tiếp những tháng năm đẹp đẽ của tình hữu nghị.
Nhật Bản sẽ đồng hành cùng Việt Nam xây đắp mối quan hệ Việt Nam Nhật Bản phát triển ngày càng tốt đẹp, xứng đáng với tiềm năng, tầm huyết và mục tiêu trong tương lai.
Tại lễ kỷ niệm, các nghệ sĩ Việt Nam Nhật Bản đã trình diễn những giai điệu đẹp của hai dân tộc.
Cả khán phòng tràn ngập niềm vui khi nhà vua và hoàng hậu ân cần trò chuyện với các vị khách quý Việt Nam. Đây cũng là nghĩa cử vô cùng hiếm hoi mà nhà vua dành cho những người bạn quý.